Vải u trứng, vải hồng thường gọi là vải sớm vì loại vải này thường chín hơn trước vải thiều từ 15 đến 15 ngày đến một tháng.
Tuy không được ngon như vải thiều nhưng cũng rất được nhiều người tiêu dùng ưa chuộng.
Tại tỉnh Bắc Giang thì đã có hàng trăm tiểu thương lái Trung Quốc đổ về đây để thu mua loại quả này vận chuyển về nước tiêu thụ.
Thu mua vải ngay tại chợ, chất lên xe và chở đi Trung Quốc ngay trong ngày.
Anh Vũ Trung, thương lái vải, người Việt Nam, chuyên kết hợp với người Trung Quốc để mua vải sang tiêu thụ tại thị trường Trung Quốc.
Mỗi ngày anh thu mua được 10 tấn.
Đầu vụ đến giờ, anh đã vận chuyển thành công 10 chuyến, đồng nghĩa với việc riêng kênh phân phối của anh đã có hơn 100 tấn vải được vận chuyển sang Trung Quốc.

Năm nay Trung Quốc mất mùa, vải bên đây cũng xấu, không đẹp bằng vải Việt Nam.
Nên khi những vải của Việt Nam sang Trung Quốc thì người dân rất ưa chuộng và mua rất là nhiều. 这质量我们 要 好的，这要 好的， 不好的 就 拉太远。
Mùa vải thiều năm nay sắp vào vụ.
Theo nhận định của cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang, Trung Quốc vẫn là thị trường tiêu thụ chính khoảng 40% tổng sản lượng, tương đương với 90% lượng xuất khẩu.
Vào vụ thu hoạch vải thiều tại tỉnh Bắc Giang.
Thường có gần 3.000 điểm thu mua với trên 1.500 thương nhân trong và ngoài nước.
Hiện nay thì trên địa bàn huyện theo cái số thống kê gọi là chưa chính thức ấy.
Có hơn 200 thương nhân người Trung Quốc đã đến đây và đặt những cái điểm cân để thu mua vải thiều giúp cho bà con nông dân. Thế còn.
Về phía huyện thì để giúp cho cái tiêu thụ vải thiều nó thuận lợi thì chúng tôi cũng chỉ đạo ngành công an.
Là làm sao ấy để tạo điều kiện thuận lợi nhất về cái thủ tục hành chính.
Đối với cái nhập cảnh của các thương nhân nước ngoài.
Thứ hai là đảm bảo an ninh trật tự, tuyệt đối an toàn cho các thương nhân mà đến đây, ở đây để thu mua tiêu thụ vải thiều cho nông dân.
Mặc dù hiện tại mới chỉ có vải lai, chưa đến vụ vải thiều.
Song người dân và chính quyền tỉnh Bắc Giang đang lo ngại kịch bản giữa vụ vải thiều sẽ giảm giá.
Thậm chí bị ép giá do nguồn cung lớn như nhiều năm trước.
Vậy nên bên cạnh việc tạo điều kiện cho thương nhân Trung Quốc thu mua vải thiều.
Hiện chính quyền tỉnh Bắc Giang cũng đang nỗ lực tìm kiếm.
Mở rộng các thị trường xuất khẩu mới nhằm giảm áp lực phụ thuộc vào Trung Quốc như hiện nay.